Sau bão số 9, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi dồn ứ lượng rác thải gồm cây cối ngã đổ, phế liệu và rác thải sinh hoạt thải ra môi trường.
Tình trạng này kéo dài sẽ gây ra nguy cơ ô nhiễm môi trường rất lớn.
Hiện nay chính quyền huyện đảo Lý Sơn đã và đang huy động lực lượng thu gom xử lý rác thải để không ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Tại tuyến kè đê biển quanh đảo Lý Sơn, hàng chục điểm tập kết rác thải gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt và sức khỏe của người dân trên đảo. Cơn bão số 9 nó tàn phá, nó vô đó Lý Sơn, cây cối sụp ngã đổ tiêu tan hết rồi, rác rưởi bà con cô bác ở trong nhà đem ra cũng đổ đầy bờ kè. Giờ nhờ nhà nước.
Hiện nay nhà máy xử lý rác thải Lý Sơn đang tập trung phương tiện nhân lực để khẩn trương thu gom rác thải tại các khu dân cư trên địa bàn huyện.
Tuy nhiên do sự cố gãy ống khói, phương tiện vận chuyển bị hư hỏng do mưa bão nên công suất thu gom giảm, ảnh hưởng không nhỏ đến việc thu gom và xử lý rác thải.
Nhà máy đang khắc phục để mà sớm đưa vào hoạt động.
Bên cạnh đó thì kiến nghị Ủy ban Nhân dân huyện thì có hướng là thuê xe.
Công tác xử lý ô nhiễm rác thải sau bão được huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương thực hiện để hoàn thành trước khi bão số 10 đổ bộ, nhằm tránh tình trạng dồn ứ rác thải gây ô nhiễm nặng sau các đợt bão tiếp theo.